Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình vừa giao Bộ Công an thiết lập cơ chế thông tin nóng trên quốc lộ 1A.
Và các tuyến đường cao tốc để trao đổi giải quyết tình hình trật tự an toàn giao thông.
Để trao đổi giải quyết tình hình phức tạp về trật tự an toàn giao thông, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Vừa giao Bộ Công an xây dựng quy chế phối hợp giữa bộ này và Bộ Giao thông Vận tải.
Đặc biệt là việc chia sẻ liên thông dữ liệu xử lý vi phạm của ngành công an và dữ liệu quản lý lái xe của ngành giao thông.
Phối hợp trong kiểm soát chặt chẽ tải trọng phương tiện vận tải hàng hóa đường bộ.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an xây dựng cơ chế thông tin phối hợp lực lượng trên tuyến giao thông.
Theo đó, ngành công an sẽ phải đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Đặc biệt là đầu tư hệ thống camera giám sát để phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm.